Và rà soát thanh tra Sở Thông tin Truyền thông phát hiện Lý Thị Thêm, chủ tài khoản Facebook Thêm Lý, vào hồi 10 giờ ngày 2 tháng 2 đã đăng tải hai hình ảnh và một video với nội dung thông tin người Trung Quốc sang Việt Nam để đi làm sau kỳ nghỉ lễ, xếp hàng qua cửa khẩu hữu nghị Lạng Sơn vào sáng nay ngày 2 tháng 2 vì tất cả các đường bay và cửa khẩu khác đã cấm nên họ dồn về đây.
Phải gọi là đông hơn cả quân Nguyên. Sau 2 giờ đăng tải bài viết trên đã có 2.604 lượt chia sẻ và 61 bình luận.
Qua buổi làm việc, Sở Thông tin Truyền thông khẳng định thực tế không cấm tất cả các cửa khẩu quốc tế, cửa khẩu hữu nghị Lạng Sơn vẫn có hoạt động xuất nhập cảnh.
Tuy nhiên, được kiểm tra y tế chặt chẽ đối với từng cá nhân được nhập cảnh. Hai hình ảnh và một video bà Thêm đăng tải là video được ghi lại bên cửa khẩu Trung Quốc, không phải cửa khẩu hữu nghị Lạng Sơn của Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Lý Thị Thêm đã bị lập biên bản và xử phạt hành chính với mức phạt là 12,5 triệu đồng, đồng thời yêu cầu Lý Thị Thêm cam kết không tái phạm và có bài viết đính chính thông tin trên trang cá nhân Facebook Thêm Lý.
Trong những ngày vừa qua, lợi dụng việc người dân đổ xô đi mua khẩu trang để phòng ngừa dịch bệnh corona đang diễn biến phức tạp, nhiều cơ sở kinh doanh nhà thuốc đã tự ý nâng giá khẩu trang y tế để trục lợi. Để ổn định thị trường, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã kịp thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh corona, lượng người đi tìm mua khẩu trang y tế tăng đột biến. Tại một số quầy thuốc, các mặt hàng như khẩu trang, dung dịch vệ sinh đều trong tình trạng cháy hàng. Lợi dụng sức mua tăng vọt, một số cơ sở kinh doanh nhà thuốc đã tự ý tăng giá khẩu trang y tế lên nhiều lần để trục lợi.

Tôn Đản, phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng bất ngờ bốc cháy. Ngọn lửa nhanh chóng lan ra toàn bộ khu đất và gây cháy lan vào nhà của ông Nguyễn Hữu Cộng, chủ lán trại, khiến một phần tường nhà của ông bị hư hại hoàn toàn.